Mặc dù trong thời điểm này thì nhu cầu mua sắm của người dân còn có những biến động.
Nhất là các mặt hàng tươi sống, nước giải khát hay là bánh kẹo.
Thì đây cũng chính là cơ hội để các đối tượng tiêu thụ hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hoạt động mạnh.
Do đó, các cơ quan chức năng của tp Hcm đã tổ chức nhiều đợt kiểm tra tình hình.
Thực hiện an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Hơn lúc nào hết, vấn đề về an toàn thực phẩm những ngày giáp Tết.
Luôn khiến người dân lo lắng và các cơ quan chức năng đầu đầu để ngăn chặn thực phẩm bẩn.
Trước tình hình này, Ban An toàn thực phẩm tp hcm đã tập trung kiểm tra các chợ đầu mối.
Và các chợ truyền thống, các kho đông lạnh để kiểm tra dư lượng chất cấm trong nông sản.
Giấy tờ để chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Qua kiểm tra, đoàn nhận thấy việc sử dụng hóa chất cấm đã được hạn chế rất nhiều.
Từ cái khâu mà giết mổ là thú y kiểm soát, nhưng mà khi mà trở thành thực phẩm.
Thì chúng tôi sẽ kiểm soát từ cái khâu từ chợ đầu mối.
Cho nên là nguồn gốc mà thực phẩm sẽ đi vào các chợ đầu mối.
Chúng tôi tập trung quản lý về xuất xứ nguồn gốc của sản phẩm phải hợp pháp.
Đồng thời chúng tôi có kế hoạch lấy mẫu đánh giá nguy cơ để phát hiện những cái chất độc hại.
Để phát hiện là thực phẩm có bị kém chất lượng hay không.
Và chúng tôi sẽ xử lý vi phạm ngay tại chỗ.
Việc thành phố chính thức trao quyền cho phép ban quản lý các chợ có quyền từ chối.
Thực phẩm không an toàn kinh doanh tại chợ đã hỗ trợ việc kiểm soát chuỗi thực phẩm tươi sống.
Đặc biệt là thịt heo, kiểm tra được nguồn thịt chặt chẽ hơn.
Lực lượng thú y ngoài kiểm soát các lò giết mổ bằng camera, còn lập các chốt chặn ở ngoài.
Không cho vào các chợ, có khoảng gần 80% lượng thịt nhập vào chợ được kiểm soát.
Bên cạnh đó, đội ngũ quản lý ở các chợ truyền thống cũng thường xuyên kiểm tra nguồn hàng nhập về.
Đồng thời nhắc nhở bà con tiểu thương xuất trình giấy tờ nguồn gốc hàng hóa.
Từ đó tiểu thương đã có ý thức hơn trong nguồn hàng phục vụ người tiêu dùng. Mình phải chọn mặt hàng cho đẹp, cho ngon, đó, đặng mình bán cho nó có uy tín một chút. Đó, người ta ăn đồ mình ngon thì người ta sẽ tới mình hoài. Đó. Cái nguồn hàng chị lấy ở đâu ạ? À, ở chợ Tâm Bình. Chị có kiểm soát được cái nguồn hàng mình lấy không? Được chứ, đó, mình dòm nè, kiểm dịch đàng hoàng. Các hộ thì đều có cung.
Cấp cho mình mỗi ngày cung cấp cho anh em bảo vệ để nộp lên văn phòng là những cái hóa đơn chứng từ mà từ cái cơ sở giết mổ đưa lên thì tụi em kiểm tra cái đó.
Thì sau một ngày khi mà hàng hóa hết thì cái hóa đơn chứng từ đó thì là bỏ, không có lưu trữ nữa.
Do nguồn hàng tại các chợ được quản lý chặt chẽ nên đến thời điểm này.
Tp hcm chưa có ca ngộ độc nào do dùng phải thực phẩm bẩn gây ra.
Hy vọng với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng và sự cẩn trọng của người tiêu dùng.
Sẽ không còn những vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra để người dân an tâm vui Tết.